Cùng với chính quyền và lực lượng chức năng, lực lượng công an tỉnh Quảng Trị đã điều động trên 100 cán bộ chiến sĩ.
Cùng 5 xe ô tô chuyên dụng, một xe cấp cứu, nhiều loại thiết bị khẩn trương tiếp cận hiện trường.
Để thực hiện công tác cứu nạn cứu hộ. Và được biết là đường dẫn vào huyện Hướng Hóa bị sạt lở ở nhiều nơi.
Khiến cho giao thông ách tắc và gây khó khăn đến việc tiếp cận hiện trường của các lực lượng.
Để quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về việc tham gia công tác cứu nạn cứu hộ của lực lượng công an.
Chúng tôi đã kết nối điện thoại trực tiếp với Thiếu tá Nguyễn Thành Nam, Phó đội trưởng Phòng Công tác Đảng và Công tác Chính trị Công an tỉnh Quảng Trị.
Đang cùng đoàn công tác công an tỉnh Quảng Trị trên đường đến hiện trường để tham gia và đưa tin về công tác cứu nạn cứu hộ.
Vâng, xin chào Thiếu tá Nguyễn Thành Nam ạ.
Xin đồng chí cho biết là đến thời điểm này thì việc di chuyển đến hiện trường vụ sạt lở của lực lượng công an.
Để tham gia công tác cứu nạn cứu hộ đã đến gần với vị trí của điểm xảy ra sạt lở hay chưa?
Và quá trình tiếp cận.
vâng xin chào thiếu tá nguyễn thành nam ạ

Dọc tuyến đường Hồ Chí Minh nhánh Tây thuộc địa bàn huyện Hướng Hóa thường xuyên xảy ra tình trạng sạt lở trong mùa mưa lũ, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân và trật tự an toàn giao thông.
Vậy thì lực lượng công an, đặc biệt là lực lượng cảnh sát giao thông đã có những cảnh báo và cách hướng dẫn như thế nào để đảm bảo an toàn cho người dân ạ?
đọc tuyến đường hồ chí minh nhánh tây thuộc địa bàn huyện hướng hóa thường xuyên xảy ra tình trạng sạt lở trong mùa mưa lũ ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân và trật tự an toàn giao thông

để đảm bảo an toàn cho người dân để đảm bảo sự an toàn trong dây tham gia cho thông tế tuyến
để đảm bảo sự an toàn cho người dân để đảm bảo sự an toàn cho thông tế tuyến
để đảm bảo sự an toàn cho người dân để đảm bảo sự an toàn cho thông tế tuyến